Ngày 29 tháng 7 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã chọn ngày 10 tháng 12 là ngày cà phê Việt Nam.
Ngày cà phê Việt Nam năm nay sẽ diễn ra với chuỗi sự kiện như là không gian trưng bày cà phê Việt Nam.
Với sự góp mặt của các tỉnh có diện tích trồng cà phê lớn của Việt Nam.
Thông tin được nêu tại buổi họp báo diễn ra vào sáng nay do Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng chuỗi hoạt động này, Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam tổ chức tham quan các nhà máy chế biến sản xuất cà phê.
Tại Biên Hòa, Đồng Nai, tổ chức hội nghị giao thương giữa các nhà nhập khẩu, nhà sản xuất cà phê trên thế giới.
Kêu gọi đầu tư vào ngành cà phê Việt Nam.
Hiện Việt Nam có khoảng 200.000 tấn cà phê, mỗi năm phục vụ cho tiêu dùng nội địa.
Việt Nam tuy là nước sản xuất nhưng tiêu dùng nội địa của Việt Nam rất thấp.
Trong khi các nước châu Á như Hàn Quốc, mỗi năm tiêu thụ nội địa tăng 7 8% so với năm trước.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu và các vùng cà phê già đang dần tái canh.
Giữ được vị trí là nước sản xuất và xuất khẩu cà phê đứng thứ hai trên thế giới cũng là một thách thức.
Hiện các nước coi cà phê nhân của Việt Nam là nguyên liệu, thuế nhập khẩu bằng 0%, bảo hộ chế biến.